Quận 7. Từ kinh tế vĩ mô nó đang dần dần ảnh hưởng đến Việt Nam. Cái câu chuyện mà các công ty này cũng sẽ chọn những cái văn phòng mà nó có cái ngân sách phù hợp với họ hơn ở những cái khu vực lân cận, nhưng mà vẫn đảm bảo về yếu tố gọi là cơ sở hạ tầng. Because of that shortage of supply, then it's starting to because of that shortage of supply, then it's starting to Sự thiếu hụt nguồn cung ngắn hạn sắp tới bắt buộc diện mạo khu văn phòng cho thuê hạng A sẽ dần thoát ra khỏi trung tâm quận 1.
Rõ ràng hiện nay đã dần có nhiều khu văn phòng chất lượng khá tốt tại quận 3, quận 7, khu vực Thủ Thiêm.
Bản chất tại thành phố Hồ Chí Minh nói riêng, cơn khát này đã hiện diện từ lâu.
Với nhiều chính sách siết tín dụng thì tiến độ xây mới gần như đóng băng.
Tuy nhiên, các văn phòng hạng A sẽ dần di dời phi trung tâm để tạo thêm lựa chọn cho doanh nghiệp trong một năm tới.
Bên cạnh hai xu hướng là chuyển dịch khu tòa nhà văn phòng hạng A ra phi trung tâm và xu hướng thứ hai là tái cấu trúc chỗ làm việc cho nhân sự.
Thì một số chủ đầu tư tòa nhà cũng đã lên kế hoạch nâng cấp hạng văn phòng từ hạng B lên hạng A để giải tỏa cơn khát ngắn hạn.
Vừa rồi là những nội dung trong chương trình Thành phố hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ, Tấn Nga xin chào và hẹn gặp lại.